Từ đầu tháng 6 đến nay, căng thẳng ngoại giao giữa Australia và Nga đang nóng lên sau khi chính phủ Australia thông báo chấm dứt hợp đồng thuê đất xây dựng trụ sở đại sứ quán mới của Nga tại thủ đô Canberra, vì lý do trụ sở này nằm quá gần tòa nhà Quốc hội Australia, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh quốc gia.
Vụ kiện liên quan đến việc Australia chấm dứt hợp đồng cho Nga thuê khu đất cạnh tòa nhà Quốc hội để xây dựng trụ sở đại sứ quán mới bắt đầu diễn ra từ đầu năm 2022 đã gây gia tăng căng thẳng trong quan hệ ngoại giao giữa hai nước trong suốt một thời gian dài.
Buộc Quốc hội Australia phải nhóm họp và thông qua một đạo luật cho phép hủy bỏ hợp đồng trên vào ngày 31 tháng 5.
trên cơ sở quyết định của chính phủ tòa án liên bang australia đã ra thông báo chấm dứt hợp đồng
Tòa án Liên bang Australia đã ra thông báo chấm dứt hợp đồng trên vì lý do tồn tại nguy cơ đe dọa tới an ninh quốc gia và bắt đầu tiến hành cưỡng chế giải tỏa khu đất bắt đầu từ tháng 6 năm 2023.
Phản ứng lại quyết định của Australia, người phát ngôn Điện Kremlin đã cáo buộc Australia đang thể hiện chủ nghĩa bài Nga cực đoan, vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế và chính luật pháp Australia. That was represented by a Russian embassy on site are not the same as some bloke standing.
Đại sứ quán Nga tại Australia đã khiếu nại mạnh mẽ về động thái này của chính phủ Australia và tiếp tục đệ đơn kiện lên tòa án liên bang Australia.
Đồng thời cử nhân viên trông coi khu đất, không cho phép chính quyền Australia tiến hành giải tỏa.
Trong khi phía Australia cho hay việc chấm dứt hợp đồng thuê đất với Nga là hoàn toàn cần thiết để bảo vệ lợi ích an ninh quốc gia của Australia và cũng không ảnh hưởng đến đại sứ quán hiện nay của Nga. We expected that, but we're very confident of our position and processes are underway for the Commonwealth to formalise possession of the site.